Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 9 giờ được phát sóng trên kênh INTV. Mở đầu là thông tin tại Đà Nẵng. Thưa quý vị, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng khẳng định chợ truyền thống vẫn hoạt động bình thường, người dân không bị hạn chế đi lại như một số thông tin lan truyền trên mạng xã hội. Thành phố Đà Nẵng đảm bảo hoạt động của siêu thị chợ truyền thống, đảm bảo.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đá gà ăn thua bằng tiền nên đã nhanh chóng bố trí vây bắt. Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt được 23 đối tượng cùng nhiều tăng vật gồm 4 con gà, 10 cặp cựa sắt, một cân đồng hồ, một bộ dụng cụ lắc tài xỉu, 3 hột xí ngầu và gần 13 triệu đồng trên chiếu bạc.
Kiểm tra trên người các đối tượng thu giữ thêm hơn 87 triệu đồng. Ngoài ra lực lượng đã tạm giữ hai chiếc xe mô tô và 21 điện thoại di động.
Thông qua mạng xã hội, Hà lấy tiền thật mua tiền giả rồi dùng tiền giả xen lẫn với tiền thật đến các cửa hàng giao dịch của Viettel để chuyển tiền vào tài khoản của mình.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa xét xử sơ thẩm Dương Hoàng Hà, 37 tuổi, trú tại xã Minh Thuận, huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang về tội tàng trữ, lưu hành tiền giả.
Tại phiên tòa, Hà thừa nhận vào khoảng giữa tháng 3 năm 2021, thông qua mạng xã hội Facebook, Hà đã mua được 20 triệu đồng tiền Việt Nam giả, loại mệnh giá 500.000 đồng với giá 2 triệu đồng tiền thật.
Sau đó Hà đến Phú Quốc dùng thủ đoạn dùng tiền thật trộn với tiền giả đến các cửa hàng giao dịch Viettel để chuyển tiền vào tài khoản của Hà.
Với phương thức này, Hà đã thực hiện chót lọt 3 lần, thu lợi bất chính được 2 triệu đồng. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Dương Hoàng Hà 8 năm tù về tội tàng trữ, lưu hành tiền giả.
Từng là nạn nhân bị lừa bán nhưng sau khi trở về quê nhà, Thào Thị Mua đã cùng mua mí tủa đi lừa người khác để bán sang Trung Quốc lấy 5 vạn nhân dân tệ.